Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Tham dự cuộc làm việc có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Trước đó, vào chiều qua, Tổng Bí thư đã đi thăm công viên văn hóa đất mũi Cà Mau, nghe báo cáo phương án đầu tư cảng nước sâu Hòn Khoai và dự án điện gió Khai Long.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhận định, Cà Mau có điều kiện tự nhiên đắc địa và tiềm năng to lớn để phát triển kinh tế xã hội toàn diện, đặc biệt là nuôi trồng thủy sản là một trong bốn ngư trường trọng điểm của cả nước.
Bên cạnh đó, Tổng Bí thư cũng đã chỉ ra những thách thức mà Cà Mau đang phải đối mặt như biến đổi khí hậu, khả năng cân đối ngân sách còn hạn hẹp.
Tổng Bí thư đề nghị trong thời gian tới, Cà Mau cần tiếp tục nghiên cứu, rà soát bổ sung quy hoạch, khai thác tốt hơn những lợi thế của địa phương để phát triển.
Trên cơ sở xác định quy hoạch làm rõ tiềm năng, lợi thế, cần lựa chọn khâu ưu tiên, lựa chọn bước đi cho đúng đắn phù hợp, đòi hỏi tầm nhìn của lãnh đạo chứ không phải tư duy nhiệm kỳ.
Ngoài ra, Cà Mau cần chú trọng phát triển kinh tế biển kết hợp với bảo vệ an ninh, quốc phòng, phát triển điện gió, điện mặt trời, tạo ra năng lượng sạch, quan tâm giữ gìn bảo vệ môi trường sinh thái, bảo vệ rừng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đồng thời cần tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, phương thức lề lối làm việc khoa học, đề cao vai trò người đứng đầu, thực hiện tốt việc kiểm điểm theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Quốc hội Liên bang Nga do bà Valentina Ivanovna Matvenko, Chủ tịch Hội đồng Liên bang dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2 năm 2000.
Sáng nay, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội.
Phát biểu tại buổi hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Nga sẽ góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga phát triển mạnh mẽ về mọi mặt, nhất là quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, đồng thời thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các địa phương của hai nước vì sự phồn vinh và lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước Việt Nam Liên bang Nga, vì hòa bình và hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Về phần mình, bà Matvienko cũng cho rằng trong chuyến thăm lần này, hai bên đã đạt được sự nhất trí cao về các biện pháp tiếp tục tăng cường hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp, đặc biệt là tiếp tục trao đổi đoàn các cấp của lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và nhóm nghị sĩ hữu nghị song phương, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về hoạt động nghị viện của mỗi nước.
Ngay sau khi hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và bà Valentina Ivanova Matvienko, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga đã tiến hành cuộc họp báo.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp với bà Valentina Ivanova Matvienko, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Sáng nay tiếp tục phiên họp thứ 7, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về việc cho phép áp dụng hệ số đặc thù ưu tiên phân bổ vốn ngân sách trung ương thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2016-2020 đối với các xã vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, Chính phủ đề nghị xem xét bổ sung 1.244 xã của vùng đồng bằng sông Cửu Long vào nhóm đối tượng đặc thù được ưu tiên hỗ trợ vốn đầu tư từ ngân sách trung ương theo nguyên tắc phân bổ quy định tại khoản 1, điều 5, Nghị quyết số 100/2015 QH13 ngày 12 tháng 11 năm 2015 phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Bởi đây là những xã nằm trong khu vực bị ảnh hưởng.
Bởi điều kiện địa hình, địa chất phức tạp, điển hình của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tuy nhiên, qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng trong số 1.244 xã được đề nghị thì có 544 xã đã nằm trong diện ưu tiên và 26 xã đã đạt đủ tiêu chí nông thôn mới, nên thực chất chỉ còn hơn 400 xã cần được đề nghị ưu tiên phân bổ từ nguồn dự phòng.
Cũng theo ý kiến nhiều đại biểu, cần làm rõ thế nào là đối tượng hưởng đặc thù ưu tiên vì trên thực tế có nhiều địa phương cũng rất khó khăn.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển nêu rõ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với việc có hỗ trợ cho vùng đồng bằng sông Cửu Long, nhưng cần làm rõ những xã nào, vùng nào cần hỗ trợ và hỗ trợ là bao nhiêu.
Đồng thời, đề nghị Ủy ban Tài chính Ngân sách phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tính toán lại và tiếp tục xin ý kiến Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì bế mạc phiên họp thứ 7.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào danh mục dự án và mức bố trí vốn cụ thể cho từng dự án trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các cơ quan cần tập trung nghiên cứu xem xét các ý kiến đóng góp của thường vụ để hoàn thiện các văn bản đã trình trong phiên họp.
Riêng đối với việc phân bổ mức vốn cho từng dự án, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư cần chú trọng tập trung vào các dự án quan trọng, cấp thiết như đường cao tốc Bắc Nam, sân bay Long Thành hay cơ sở vật chất cho các cơ quan tư pháp nhằm thực hiện tốt luật đầu tư và nghị quyết của Quốc hội đã đề ra trước đó.
Trong quá trình phát triển, các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ lão thành cách mạng của tỉnh Quảng Ngãi phải là một trong những đội ngũ quan trọng để tư vấn hỗ trợ cho lãnh đạo.
Tỉnh, trong chỉ đạo điều hành, tỉnh phải đồng tâm nhất trí trước hết là trong tỉnh ủy, ủy ban nhân dân, hội đồng nhân dân và cả trong hệ thống chính trị của tỉnh, xác định rõ nguyên nhân vì sao chưa phát triển mạnh, nhận thức rõ người lãnh đạo phải làm gương, tìm ra phương pháp lãnh đạo để tạo sự đồng thuận nhất trí.
Đây là lưu ý của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi tiếp các cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi vào chiều nay.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ xúc động được gặp đoàn cán bộ lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô.
Thủ tướng nêu rõ, đất nước đang phát triển mạnh mẽ, trong đó có Quảng Ngãi, vốn là tỉnh thuần nông, nay đã phát triển mạnh mẽ về mọi mặt.
Đánh giá cao tỉnh rất quan tâm chăm lo các gia đình chính sách, người có công, lão thành cách mạng, thực hiện tốt đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Thủ tướng mong Quảng Ngãi tiếp tục thực hiện chính sách này ngày một tốt hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng là một nhà cách mạng lãnh đạo kiệt xuất của đất nước, là người con quê hương Quảng Ngãi, là một tấm gương lớn cho chúng ta học tập và noi theo.
Thủ tướng cũng cho biết chính phủ đang nỗ lực thực hiện chức năng kiến tạo liêm chính, hành động mạnh mẽ vì người dân và doanh nghiệp.
Nhấn mạnh Quảng Ngãi là địa phương anh hùng, chịu nhiều hy sinh mất mát trong kháng chiến, nhưng hiện nay vẫn là tỉnh nghèo, đời sống nhân dân còn nhiều khó khăn.
Do đó, lãnh đạo tỉnh phải nỗ lực vươn lên, vượt qua khó khăn, đưa tỉnh phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng đề nghị trong quá trình phát triển, các đồng chí nguyên lãnh đạo, cán bộ lão thành cách mạng của tỉnh là một trong những đội ngũ quan trọng để tư vấn hỗ trợ cho lãnh đạo tỉnh trong chỉ đạo điều hành.

Đây là chuyến thăm chính thức lần thứ tư của Hoàng gia Nhật Bản đến Việt Nam kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Quận ủy Hà Đông.
Đây là hoạt động luân phiên của Bí thư Thành ủy Hà Nội với các quận huyện để đánh giá kết quả các mặt công tác năm 2016 và phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm.
Nội dung buổi làm việc tập trung nhiều vào các vấn đề nóng của đô thị hóa như.
Đất đai, giải phóng mặt bằng, đầu tư các dự án nền công trình phúc lợi.
Đưa ra mục tiêu tăng trưởng sản xuất 17,8% năm 2017, quận Hà Đông đã kiến nghị 12 nhóm vấn đề.
Trong đó có các vấn đề trọng tâm như ứng kinh phí giải phóng mặt bằng và đầu tư hạ tầng.
Kêu gọi đầu tư dự án công viên văn hóa vui chơi giải trí thể thao 98 ha của thành phố.
Dự án trạm xử lý nước thải khu Mẫu Lao Trung Văn công suất 11.500 m ba một ngày đêm.
Bí thư Hoàng Trung Hải ghi nhận và biểu dương những kế hoạch, đề án rất cụ thể của Hà Đông.
Đồng thời đánh giá cao công tác tiếp dân, xử lý đơn thư khiếu nại từ cấp cơ sở.
Không để khiếu nại kéo dài vượt cấp như trước.
Bí thư Thành ủy nhấn mạnh đây là hướng đi đúng không chỉ cho Hà Đông mà cho các quận huyện khác.
Và cần tiếp tục phải làm tốt hơn nữa để tăng cường nắm bắt và giải quyết tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Chiều nay tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Trước vấn đề mà dư luận đang đặc biệt quan tâm là vụ việc tại trường tiểu học Nam Trung Yên.
Đại diện Ban Tuyên giáo Thành ủy khẳng định thành phố Hà Nội sẽ xử lý nghiêm vụ việc này, sai đến đâu xử lý đến đó.
Theo đó, ông Trần Xuân Hà, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cho biết, lãnh đạo thành phố đã có những ý kiến chỉ đạo.
Rất quyết liệt đối với vụ việc xảy ra tại trường tiểu học Nam Trung Yên.
Ngoài hình thức kỷ luật cách chức hiệu trưởng và phó hiệu trưởng, bà Tạ Thị Bích Ngọc và Nguyễn Thị Hương.
Cũng đồng thời bị đề nghị xử lý kỷ luật đảng viên, hình thức xử lý sẽ căn cứ vào quy định của Đảng.
Ông Trần Xuân Hà cũng cho biết về mặt pháp luật, các cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ sai phạm đến đâu xử lý đến đó.
Điều này thể hiện sự quyết liệt của lãnh đạo thành phố, không có sự dung túng bao che, xử lý rất khách quan trên tinh thần đúng người đúng tội.
Sau rất nhiều nỗ lực và nhiều tiếng đồng hồ làm việc liên tục, lực lượng chức năng và công nhân đã đưa được các toa tàu bị nạn ra khỏi đường sắt.
Sau đó tiếp tục sửa chữa các điểm đường sắt bị hư hỏng.
Khoảng 10 giờ 30 phút hôm nay, tuyến giao thông đường sắt Bắc Nam đã trở lại bình thường sau vụ tai nạn tàu hỏa đâm xe ben.
Để giải phóng đường sắt, các đơn vị phải huy động hai cần cẩu 100 tấn từ Hà Nội vào và Đà Nẵng ra để cẩu hai toa tàu và đầu máy.
Đồng thời đưa các toa tàu còn lại di chuyển về hai ga Thừa Lưu và Cầu Hai.
Đến 10 giờ 30 sáng nay, tuyến đường sắt Bắc Nam đã hoàn thành, cho phép những chuyến tàu chạy qua với tốc độ tăng dần.
Từ 5 km trên giờ trở lên cho đến khi tuyến đường sắt này đạt độ an toàn cho phép.
Như vậy, sau rất nhiều nỗ lực, chưa đầy 24 tiếng đồng hồ sau vụ tai nạn, giao thông đường sắt Bắc Nam đã trở lại bình thường.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm ở Hà Giang, theo thông tin mới nhất từ ông Hoàng Hải Lý.
Bí thư huyện ủy Hoàng Su Phì.
Hiện toàn bộ 75 bệnh nhân nhập viện trong số 97 người bị ngộ độc thực phẩm trong đám cưới đã được xuất viện.
Ông Lý cho biết rất may không có trường hợp nào tử vong.
Kết luận cuối cùng phải đợi các cơ quan chuyên môn, nhưng theo nhận định.
Có thể là do cách chế biến thực phẩm của bà con không bảo đảm vệ sinh dẫn đến các vi khuẩn xâm nhập.
Trong phần tin thời sự quốc tế, thế giới chia buồn với Nga về sự ra đi của ông Vitaly Churkin.
Thông tin bất ngờ về việc đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin đột tử đã gây sốc với giới ngoại giao quốc tế.
Những lời chia buồn và tiếc thương từ khắp nơi đổ về sau khi ông Churkin mất.
Các thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc hôm nay đã dành một phút đứng im lặng tưởng niệm người đồng nghiệp của họ.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Peter Thomson nhận định.
Gia đình Liên Hợp Quốc vừa mất đi một trong những thành viên được tôn trọng nhất và có sức ảnh hưởng nhất.
Theo Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres. Đại sứ Churkin là một nhà ngoại giao có kỹ năng riêng biệt.
Một người hùng biện mạnh mẽ với sự khôn ngoan, một người nhiều tài và thú vị.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cho biết.
Ông Churkin đã dành 40 năm làm việc trong ngành ngoại giao Nga.
Và đứng đầu phái đoàn Nga tại Liên Hợp Quốc hơn một thập kỷ.
Đại sứ Churkin được biết đến là một người tự tin, sẵn sàng chiến đấu, đầy thuyết phục và hài hước.
Ông thường bất đồng với Mỹ, Anh, Pháp đã nhiều lần phủ quyết các nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Nhưng tất cả các đồng nghiệp ở Liên Hợp Quốc, kể cả những đối thủ với ông về quan điểm và chính sách.
Đều bày tỏ sự kính trọng với ông.
Cựu đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc bà Samantha Power.
Người từng đối đầu với ông Churkin trong vô số các cuộc họp ở Hội đồng Bảo an.
Và từng chỉ trích nhau công khai trên diễn đàn này, gọi ông là một bậc thầy ngoại giao.
Một người quan tâm sâu sắc đến mọi người.
Và đã làm tất cả những gì có thể để kết nối những khác biệt giữa Mỹ và Nga.
Cơ quan công tố Pháp vừa tiến hành khám xét lần thứ hai.
Trụ sở Đảng Mặt trận Quốc gia cực hữu để phục vụ điều tra những cáo buộc.
Về sai phạm tài chính của đảng này.
Trong khi chủ tịch đảng bà Marine Le Pen.
Đang giành được sự ủng hộ lớn trong cuộc đua vào chiếc ghế tổng thống Pháp.
Bà Marine Le Pen hiện bị cáo buộc tạo nhiều công việc giả tại Nghị viện châu Âu.
Mà bà là một thành viên.
Nghị viện châu Âu đã yêu cầu bà Le Pen trả lại số tiền hơn 300.000 euro.
Trả lương cho những người thuộc Đảng Mặt trận Quốc gia.
Song không làm việc cho nghị viện.
Trong khi đó, Đảng Mặt trận Quốc gia tuyên bố đây là chiến dịch truyền thông.
Nhằm làm nhiễu chiến dịch tranh cử của ứng cử viên Marine Le Pen.
Theo kết quả thăm dò mới nhất, tỷ lệ ủng hộ bà Le Pen hiện ở mức cao nhất.
Sau đó đến cựu Bộ trưởng Kinh tế Emmanuel Macron với 19.
Tiếp đến là ông Fillon với 18.
Nhà chức trách Australia xác nhận rằng toàn bộ 5 người trên chiếc máy bay gặp nạn.
Đâm vào một trung tâm thương mại ở thành phố Melbourne vào sáng nay.
Đã thiệt mạng.
Vào khoảng 9 giờ giờ địa phương sáng nay.
Chiếc máy bay hạng nhỏ chở năm hành khách đang trong hành trình bay.
Đến đảo King tại eo biển Bass thì gặp nạn.
Nguyên nhân được xác định là do trục trặc động cơ.
Cảnh sát bang Victoria cho biết hiện chưa có báo cáo về trường hợp tử vong nào trên mặt đất.
Nhưng một phần cơ sở vật chất của trung tâm thương mại bị hư hại nghiêm trọng.
Đây là vụ tai nạn hàng không tồi tệ nhất tại bang này trong hơn 30 năm qua.
Hiện sân bay Essendon và tuyến đường cao tốc gần đó vẫn bị phong.
Tỏa trong khi công việc điều tra còn đang tiếp tục. Quý vị và các bạn.